Xin chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị thân mến, trong ngày hôm qua mùng 4 tháng 11, thành phố Hà Nội ghi nhận 104 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 64 ca tại cộng đồng, 31 ca tại khu cách ly và 9 ca tại khu vực phong tỏa.
Ngay lập tức các bệnh viện của Hà Nội đã phải nâng cao mức độ phòng dịch.
Sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống ở mức cao nhất, chuẩn bị đầy đủ nhân lực, trang thiết bị để đáp ứng với các cấp độ.
Là một trong những cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19, thời gian qua.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang luôn tuân thủ nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để phát hiện sớm ca bệnh, cảnh báo tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Đô thị, tất cả 100% bệnh nhân, người nhà, bệnh nhân, khách mời đến bệnh viện.
Đều phải khai báo y tế, với trường hợp có triệu chứng lâm sàng hoặc có yếu tố dịch tế đều phải làm xét nghiệm ngay lập tức.
Trước khi vào viện điều trị nội trú, 100% bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, dù có triệu chứng hay không.
Đều phải làm xét nghiệm, kết quả âm tính mới được ở lại.
Đình kỳ, cứ một tuần, bệnh nhân xét nghiệm một lần theo đúng quy định.
Ngoài ra, 100% nhân viên y tế.
Bác sĩ, điều dưỡng, hộ lý, nhân viên nhà ăn, bảo vệ tại bệnh viện cũng được xét nghiệm một tuần trên một lần.
Đến thời điểm này, bệnh viện đón tiếp 800 bệnh nhân ngoại trú trên một ngày, gần 500 bệnh nhân nội trú.
Chia sẻ về vấn đề năng lực, chẩn đoán điều trị, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Nguyễn Văn Thường cho biết.
Tính đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho gần 900 bệnh nhân COVID-19.
Hiện bệnh viện đang điều trị cho hơn 150 bệnh nhân, trong đó có 6 bệnh nhân thở oxy, thở máy, 2 bệnh nhân lọc máu.
Bệnh viện được giao 250 giường điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hiện tại, theo phương án 1, bệnh viện đang kích hoạt 150 giường, đồng thời đảm bảo sẵn sàng các trang thiết bị phòng hộ, thuốc men.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, thời gian qua vẫn triển khai song song hai nhiệm vụ, vừa khám chữa bệnh, vừa điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đến nay, bệnh viện đã hỗ trợ điều trị thu dung cho hơn 1.000 bệnh nhân COVID-19 tại khu đền lửa ba.
Để kiểm soát, linh hoạt, an toàn, đặt cảnh báo phòng chống dịch ở mức độ cao nhất, 100% người ra vào bệnh viện phải khai báo y tế.
Khai thác các yếu tố liên quan đến những vùng dịch, đặc biệt là vùng đỏ, vùng cam, vàng để tăng sàng lọc, phân luồng cũng như làm xét nghiệm, đảm bảo khả năng thu dung, điều trị.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đống Đa Phạm Bá Hiền cho biết.
Hiện nay, hàng ngày, bệnh viện đón tiếp khoảng từ 600 đến 800 bệnh nhân đến khám bệnh, khoảng 30 đến 70 trường hợp có triệu chứng nghi ngờ cần phải xét nghiệm.
Thậm chí, có thời điểm lên tới 100 đến 150 trường hợp cần phải sàng lọc, xét nghiệm hàng ngày.
Để phòng tránh lây nhiễm với bệnh nhân nội trú, bệnh viện quán triệt không người vào thăm nom. Những trường hợp nặng sẽ cố định người chăm sóc.
Bệnh viện quán triệt nhân viên và bệnh nhân hạn chế giao lưu ở các khoa, phòng, đảm bảo nguyên tắc 5K trong công tác khám chữa bệnh.
Tại bệnh viện bà bố trí, sắp xếp phòng khám theo giờ, tránh tập trung đông người.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã xây dựng các kế hoạch, phương án để chuẩn bị nhân lực, vật tư, thuốc men, phương tiện phòng hộ, trang thiết bị.
Sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi tình hình dịch bệnh tăng lên.
Đề cập đến vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Rút bài học kinh nghiệm sâu sắc từ công tác phòng chống dịch thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam.
Hà Nội xác định y tế cơ sở là trọng yếu, trụ cột trong phòng chống dịch giai đoạn mới.
Các trạm y tế, đội y tế lưu động tại các khu cách ly, phong tỏa vẫn đang duy trì hoạt động để đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Để đảm bảo khả năng thu dung, điều trị của cơ sở khám chữa bệnh, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh đặt cảnh báo phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất, không được chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Các đơn vị thường xuyên đánh giá việc thực hiện bệnh viện, phòng khám an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Các cơ sở tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm đối với người bệnh, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ.
Nhận trong ngày 4 tháng 11, có nhiều ca đã được tiêm hai mũi vaccine ngừa COVID-19. Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có tổng 4.692 ca COVID-19, trong đó 1.801 ca trong cộng đồng, 2.891 ca đã được cách ly.
Trước việc các ca COVID-19 ở Hà Nội tăng nhanh trong thời gian gần đây, lãnh đạo thành phố đã giao Sở Y tế thành lập tổ công tác khi xuất hiện chùm ca bệnh tại cộng đồng để khẩn trương dập dịch.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cho biết, do có số lượng người đến.
Về Hà Nội gia tăng, tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine, nên nguy cơ bùng phát dịch ở thủ đô rất cao.
Ông Dũng đề nghị các địa phương cần tiếp tục làm tốt công tác quản lý người từ tỉnh, thành khác đến về địa phương.
Ngoài ra, phải kiểm soát tốt người dân đi, đến thì thành phố mới có thể thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ.
quý vị khán giả nhớ chú ý đón xem kính chào và hẹn gặp lại